Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức trên kênh YouTube của chúng tôi.
Thưa quý vị, mới đây, một đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc dưới hình thức cá cược thể thao.
Qua không gian mạng với số tiền lên tới 50 tỷ đồng vừa bị công an thành phố Đà Nẵng triệt phá.
Cụ thể, ba đối tượng có vai trò chủ chốt trong đường dây cờ bạc này đã bị bắt khẩn cấp.
Gồm Võ Văn Nhật Huy, sinh năm 1992, Lê Việt Nam, sinh năm 1992, cùng chú phường Thuận Phước.
Quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng và Đỗ Tấn Rin, sinh năm 1996, trú phường Nại Hiên Đông, quận Sơn Trà, Đà Nẵng.
Trước đó, qua công tác nắm tình hình trên không gian mạng, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm.
Sử dụng công nghệ cao, công an thành phố Đà Nẵng phát hiện trên địa bàn thành phố xuất hiện đường dây.
Tổ chức đánh bạc và đánh bạc qua mạng internet bằng hình thức cá cược thể thao.
Phòng An ninh mạng xác lập án phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Đà Nẵng.
Nhanh chóng triển khai các biện pháp trinh sát, thu thập thông tin.
Qua đó, cơ quan công an xác định các đối tượng cầm đầu và chân rết, trong đó nổi lên.
Phan Võ Nhật Huy là đối tượng có tiền án, bất minh về kinh tế.
Quá trình đấu tranh, cơ quan công an đã làm rõ, từ đầu tháng 1 năm 2023, Phan Võ Nhật Huy liên hệ.
Với một đối tượng trên mạng để nhận trang mạng master có tên 16HHN có hạn mức là.
140.000 đô la Mỹ. Sau đó Huy móc nối với các đối tượng là Đỗ Tấn Rin, Lê Viết Nam và nhiều đối tượng khác.
Hình thành một đường dây tổ chức đánh bạc, đánh bạc qua mạng internet.
Huy sử dụng trang mạng có tên G16HHN nêu trên để chia tách thành nhiều trang mạng tổng.
Agent, thành viên, member, để lại cho các con bạc đầu mối cấp dưới để hoạt động tổ chức đánh bạc.
Dưới hình thức cá cược thể thao. Sau thời gian điều tra, xác minh có đủ tài liệu chứng cứ.
ngày mười tháng bốn công an thành phố
Công an thành phố Đà Nẵng đã huy động lực lượng chia thành 5 tổ công tác.
Đồng loạt triển khai phương án bắt giữ khẩn cấp ba đối tượng trên hành vi tổ chức đánh bạc.
Ngoài ra, hai đối tượng khác trong đường dây này cũng bị bắt vì hành vi tham gia đánh bạc.
Công an thành phố Đà Nẵng cũng thu giữ nhiều đồ vật, vật liệu liên quan đến việc tổ chức đánh bạc.
Và đánh bạc trên không gian mạng, trích xuất hàng trăm trang tài liệu thể hiện lịch sử cá cược thể thao của các đối tượng.
Qua đấu tranh, cơ quan điều tra đã làm rõ từ tháng 1 năm 2023 đến khi bị bắt.
Các đối tượng đã hoạt động tổ chức đánh bạc, đánh bạc với số tiền khoảng 50 tỷ đồng.
Hiện cơ quan điều tra đã khởi tố vụ án, khởi tố 5 bị can để tiếp tục đấu tranh mở rộng vụ án.
Thưa quý vị, tình trạng đánh bạc bằng công nghệ cao, đánh bạc trực tuyến trong những năm gần đây.
Nở rộ với nhiều hình thức tinh vi, quy mô rộng khắp cả nước, thậm chí xuyên biên giới, gây hoang mang trong dư luận.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến tình hình an ninh trật tự xã hội. Liên tiếp triệt phá đường dây đánh bạc quy mô hàng nghìn tỷ đồng.
Việc số người và số tiền tham gia cực lớn vào những vụ đánh bạc này đang gây bất ổn xã hội, kéo theo những hệ lụy đi kèm.
Theo Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an, 3 năm qua, lực lượng công an đã triệt phá hơn 2.000 vụ tổ chức đánh bạc và đánh bạc trên không gian mạng.
Công an các địa phương gần đây liên tiếp phát hiện và triệt phá các đường dây đánh bạc trực tuyến với quy mô hàng nghìn tỷ đồng.
Cách đây 2 tháng, 9 đối tượng trong đường dây đánh bạc và tổ chức đánh bạc qua mạng vừa bị công an tỉnh Thừa Thiên Huế bắt giữ.
Hiện bước đầu xác định số tiền giao dịch 3,5 triệu đô la Mỹ, tương đương với hơn 176 tỷ đồng trong khoảng một tháng.
Ngày 27 tháng 12, Công an Hưng Yên triệt phá chuyên án sử dụng công nghệ cao để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tổ chức đánh bạc và đánh bạc với số tiền lên tới hơn 6.000 tỷ đồng. 13 đối tượng bị khởi tố tại nhiều địa phương trong cả nước.
Trước đó, Công an tỉnh Nam Định triệt phá đường dây đánh bạc trực tuyến với khoảng 25.000 tài khoản tham gia, kết thúc quá trình điều tra giai đoạn 1 của vụ án.
Công an tỉnh phát hiện có tổng lượng giao dịch tiền đánh bạc khoảng 3.600 tỷ đồng.
Các đối tượng tham gia đánh bạc trên cổng game 9666 Club ở nhiều tỉnh thành trong cả nước.
Chủ yếu là nữ giới tuổi từ 18 đến 30, không có việc làm ổn định.
Bên cạnh đó, các hoạt động lừa đảo đánh bạc lại càng gia tăng.
Đối tượng cầm đầu dụ dỗ nạn nhân dưới hình thức đầu tư tài chính.
Người chơi khi tham gia biết đó là cá cược, có ăn thua nhưng vẫn tiếp tục lấn sâu.
Nhiều người sau đó không những khuynh gia bại sản mà còn trở thành đối tượng trong những đường dây đánh bạc trực tuyến quy mô từ vài trăm tỷ đồng đến hàng ngàn tỷ đồng.
Facebook của một trong những đối tượng cầm đầu quảng cáo tư vấn tài chính.
Kiếm tiền dễ dàng.
Phía dưới, đường dây dẫn đến trang đánh bạc trực tuyến có tên VN168.
Những lời quảng cáo đảm bảo số vốn ban đầu chỉ việc chốt lãi.
Một người mẹ đơn thân nuôi con 3 tuổi đã tin theo.
Theo cơ quan công an, các trang đánh bạc trực tuyến thu hút hàng trăm triệu người với nhiều chiêu trò.
Hàng loạt đối tượng đã bị bắt giữ thời gian gần đây.
Đối tượng tổ chức đánh bạc khai nhận đăng những feedback.
Đội chơi của mình thắng.
Thắng xong rút tiền, kích thích người chơi ham muốn và lao vào chơi theo.
Hình ảnh những lệnh thắng này được chụp lại up lên thu hút người chơi.
Chia sẻ hình ảnh thắng, lợi nhuận, đăng lên mạng xã hội người chơi nạp tiền.
Lên không gian mạng thì chỉ nói phần thắng.
Theo Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, Công an tỉnh Nam Định.
Cách thức này thu hút rất đông người chơi từ học sinh, sinh viên đến phụ nữ có thời gian nhàn rỗi.
Các đối tượng thường xuyên khoe hình ảnh mua nhà, mua xe sang.
Để nhiều người tưởng rằng tham gia được lợi nhuận cao.
Trưởng phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Nam Định cho biết.
Đánh vào tâm lý công việc nhàn đơn giản, ban đầu có nhiều người tham gia đánh bạc.
Sau đó tham gia với tư cách tổ chức đánh bạc.
Vì giới thiệu người chơi khác, càng giới thiệu được thì càng được ăn lợi nhuận.
Và số lượng người chơi phát triển rất nhanh.
Có thể nạp tiền qua các tài khoản trực tuyến, cổng trung gian thanh toán và đồng tiền điện tử.
Điểm chung là các tài khoản này đều không chính chủ.
Việc này gây khó khăn trong công tác điều tra truy vết.
Các đối tượng còn chuyển tiền lòng vòng.
Trong các đường dây đánh bạc, số tiền công an thu giữ được rất ít.
Tội phạm đánh bạc và tổ chức đánh bạc ngày càng trẻ hóa.
Các đối tượng hoạt động theo phương thức hoạt động mới rất tinh vi.
Là tổ chức vận hành có sự phân cấp theo sơ đồ hình chóp.
Người chơi trước lôi kéo người chơi sau để hưởng tiền thưởng.
Tạo vỏ bọc ban đầu, tạo vỏ bọc ban đầu là kêu gọi tham gia đầu tư tài chính 4.0.
Sau đó tổ chức cá cược trên các trang đánh bạc.
Với cách thức như vậy, số lượng người chơi ngày càng mở rộng.
Các đối tượng cầm đầu hướng đến tiếp cận nhóm người chơi có thời gian nhàn rỗi.
Đam mê kiếm tiền dễ dàng và nhanh chóng.
Trong 8 đối tượng trước đó bị công an tỉnh Nam Định khởi tố về tội đánh bạc.
Và tổ chức đánh bạc đều ở độ tuổi dưới 20 tuổi.
Đối tượng cầm đầu đường dây, dưới đối tượng có hàng trăm đại lý cấp dưới.
Các đại lý đóng vai trò mời chào và thuyết phục người chơi đánh bạc nạp tiền.
Càng nhiều người chơi, đối tượng càng nhận được nhiều tiền.
Theo công an, một tháng đối tượng này nhận được tiền hoa hồng lên tới 500 triệu đồng.
Do diễn ra trên không gian mạng, người tổ chức bạc và người chơi không biết nhau.
Người chơi ở lứa tuổi thanh thiếu niên khi tham gia nghĩ rằng mình đang chơi game.
Theo điều tra của Công an tỉnh Nam Định.
Những nhóm tổ chức đánh bạc thường sẽ thuê một địa điểm để hoạt động bí mật.
Trong các khu trung cư có mức độ bảo mật cao để che giấu hoạt động.
Vn168d.com là địa chỉ tên miền của trang đánh bạc này.
Trong quá trình điều tra, ngay khi lực lượng chức năng các quốc gia phát hiện và triệt phá.
Những nhà cái, người cầm đầu ở nước ngoài sẽ đóng tên miền này và đăng ký một tên miền hoạt động mới.
Với cách thức hoạt động y hệt.
Lợi nhuận khổng lồ của hoạt động đánh bạc trực tuyến đã khiến các đối tượng phạm tội gia tăng hoạt động.
Và thường xuyên thay đổi cách thức.
Theo lực lượng công an, hiện có khoảng hơn 30 nhà cái lớn quốc tế tổ chức đánh bạc và đánh bạc trên không gian mạng.
Để thanh toán tiền đánh bạc, các đối tượng hướng dẫn người chơi tạo ví chứa tiền điện tử.
Đổi tiền thật ra tiền ảo và ngược lại qua các sàn giao dịch tiền điện tử.
Trưởng phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, Công an tỉnh Nam Định cho hay.
Tiền ảo Việt Nam chưa công nhận, sàn giao dịch hầu như của nước ngoài.
Người chơi muốn rút thì cổng game quy đổi ra tiền ảo, mua đô la Mỹ sau đó bán, tìm cách để tiền đi lòng vòng.
Các trang web đánh bạc là do các đối tượng phạm tội viết ra các phần mềm để điều hành và có thể cài đặt, điều chỉnh việc thắng thua.
Như vậy, tỷ lệ thắng thua không do may rủi.
Có những người chơi thắng liên tiếp là do các đối tượng tự tạo ra để đánh vào niềm tin của người chơi, nhưng thực tế là không có.
Đặc biệt trong một số đường dây đánh bạc trực tuyến, khi gom đủ tiền, các đối tượng có thể đánh sập trang ôm tiền biến.
Thưa quý vị, những thông tin trên đã khép lại chương trình của chúng tôi.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật để gửi tới quý vị và các bạn.
Còn bây giờ xin kính chào và hẹn gặp lại.